Có một nhóm đối tượng đã đến câu lạc bộ karaoke Focus KTV gây rối và đánh thương tích hai nhân viên của câu lạc bộ là anh Nguyễn Xuân Tuyến và anh Phạm Văn Phi cùng ở tỉnh Nghệ An.
Công an tp Vĩnh Yên đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can về tội cố ý gây thương tích đối với 10 đối tượng có liên quan.
Quá trình điều tra, một số đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an thành phố Vĩnh Yên đã tập trung lực lượng truy tìm, cho đến ngày 18, 19 tháng 1 đã bắt giữ được hai đối tượng là Dương Văn Lâm và Nguyễn Thành Thắng ở huyện Bình Xuyên.
Cơ quan công an đang tiếp tục truy tìm các đối tượng bỏ trốn và củng cố tài liệu, xác định vai trò của từng đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau hơn 3 tháng xác lập chuyên án đấu tranh, mới đây Công an huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã triệt xóa được đường dây tổ chức đánh bạc trái phép dưới hình thức là ghi lô đề trên địa bàn.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng trinh sát công an huyện Đông Hòa xác định trên địa bàn thị trấn Hòa Hiệp Trung đã hình thành đường dây ghi lô đề có quy mô lớn và được tổ chức chặt chẽ dưới sự điều hành của Nguyễn Thị Sen, trú cùng địa phương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào chiều ngày 28 tháng 12, gần 40 cán bộ chiến sĩ của công an huyện Đông Hòa đã đồng loạt bất ngờ ập vào 6 tụ điểm của đường dây lô đề này.
Gồm nhà của Nguyễn Thị Sen, Trần Thị Mộng Vi, Nguyễn Thị Xuân Hương cùng chú tại Hòa Hiệp Trung, Lê Thị Mỹ Hạnh trú tại Hòa Hiệp Nam, Phan Thị Thúy Hằng trú tại Hòa Hiệp Bắc và Phan Thị Thu Hiền trú tại thị trấn Hòa Hiệp Trung.
quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại